Cũng liên quan tới biến chủng này, Sở Y tế tp Hcm cho biết vừa có văn bản khẩn gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Về việc ứng phó với biến thể Omicron tại thành phố trong giai đoạn hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị phải tăng cường giám sát, phát hiện sớm người nhiễm biến thể mới Omicron do SARS-CoV-2.
Từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lây lan nhanh bất thường, lây lan cho nhiều người.
Hoặc là có diễn tiến nặng nhanh hoặc là tử vong nhanh tại cơ sở y tế.
Triển khai đồng bộ hệ thống kiểm soát dịch từ cấp thành phố cho đến quận, huyện và phường xã.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung, liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm có nguy cơ.